Theo như thông tin từ Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, hạn hán xâm nhập mặn tại đồng bằng sông Cửu Long.
Năm 2019-2020 sẽ đến sớm và nghiêm trọng. Dự báo sẽ có khoảng 120.000 hộ dân miền Tây sẽ thiếu nước sinh hoạt.
Ha vụ đông xuân sẽ phải cắt giảm.
Theo đó, giữa tháng 12 năm 2019, xâm nhập mặn sẽ vào sâu trong đất liền khoảng 40 đến 50 km.
Cao hơn năm 2016 khoảng 3 đến 5 km. Dự báo cao điểm tháng 1 năm 2020 có những nơi xâm nhập mặn.
Có thể vào tới 100 km, tác động đến 10 trên 13 tỉnh của đồng bằng sông Cửu Long.
Để ứng phó với xâm nhập mặn và hạn hán tại đồng bằng sông Cửu Long, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Yêu cầu các tỉnh chủ động các giải pháp khuyến cáo nông dân sản xuất lúa theo đúng lịch thời vụ.
Sản xuất các giống lúa có sức chống chịu cao với hạn mặn, tăng cường chữ nước.
Đặc biệt trong giai đoạn hạn mặn diễn biến gai gắt, cần ưu tiên nước cho sinh hoạt, nước uống cho gia súc.
Tưới cây trồng lâu năm có giá trị kinh tế cao, duy tu bảo dưỡng thường xuyên các công trình thủy lợi.